Trong phiên thảo luận tại hội trường, các đại biểu đã đề nghị chính phủ tiếp tục phân bổ ngân sách khắc phục thiệt hại do thiên tai.
Đồng thời bố trí nguồn lực đầu tư thỏa đáng để thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường.
Và xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn năm 2021-2025 và giai đoạn tiếp theo.
Các đại biểu nhấn mạnh, hậu quả của thiên tai gây ra ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, bên cạnh mục tiêu phát triển kinh tế thì việc giảm thiểu các tác hại của thiên tai là yêu cầu cấp thiết và lâu dài.
Giải pháp trước mắt, tiếp tục chỉ đạo việc hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và hỗ trợ phân bổ kịp thời ngân sách năm 2000.
Nhu yếu phẩm, thuốc phòng dịch bệnh, vật tư cho các tỉnh miền Trung bị thiệt hại nặng do ngập úng, bão lũ.
Tăng cường chỉ đạo quyết liệt nhằm ứng phó với các cơn bão thiên tai trong những tháng mùa mưa cuối năm.
Nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Cho ý kiến về đầu tư công, đại biểu Nguyễn Tuấn Anh nêu rõ, trong chương trình hỗ trợ xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Thuộc khu vực công ích giai đoạn 2016-2020 đã được Thủ tướng phê duyệt thì 30 bãi rác và 70 điểm ô nhiễm môi trường đặc biệt nghiêm trọng.
Sẽ được ưu tiên xử lý, đầu tư xây dựng 3 dự án xử lý nước thải sinh hoạt, xả thải trực tiếp ra 3 lưu vực sông Nhuệ, sông Đáy, sông Cầu và sông Đồng Nai.
Với tổng kinh phí hơn 4.600 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành vào năm 2025.
Trên thực tế thì nguồn vốn bố trí cho chương trình này chỉ có 535 tỷ đồng, bằng 11% so với dự kiến.
Việc thiếu vốn đầu tư dẫn đến các mục tiêu trong chương trình này đến nay không đạt được như dự kiến kế hoạch.
Việc chưa bố trí vốn đầu tư công cho bảo vệ môi trường cũng đã được phản ánh rất rõ trong báo cáo số 533 của Chính phủ.
Cụ thể là tại trang 22 đã nêu tỷ lệ bố trí vốn cho xử lý triệt để ô nhiễm môi trường thấp, tỷ trọng cơ cấu đầu tư vốn ngân sách trung ương cho cấp nước, thoát nước, xử lý rác thải.
Trong khi đó, phần mục tiêu trong dự kiến kế hoạch đầu tư công trung hạn 2021-2025 chỉ đề cập chung là chú trọng bảo vệ môi trường.
Và trong danh mục dự án đầu tư công trung hạn 2021-2025 cũng chưa có dự kiến danh mục dự án mới. Để giải.
Quyết vấn đề nêu trên, tôi xin kiến nghị đề nghị Chính phủ và Quốc hội xem xét điều chỉnh cơ cấu đầu tư công giai đoạn 2021.
Cho phù hợp với bối cảnh hiện nay, trong đó cần bố trí đầu tư hợp lý cho hoạt động bảo vệ môi trường giai đoạn.
Đồng thời đề nghị Chính phủ tổng kết chính sách xã hội hóa trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Có cơ chế chính sách phù hợp, tạo điều kiện thuận lợi để thu hút vốn đầu tư tham gia xây dựng kinh doanh dịch vụ xử lý chất thải trong thời gian tới.
Đại biểu nhận định việc rà soát và đề xuất hệ thống chỉ tiêu môi trường phù hợp trong giai đoạn tới là rất cần thiết.
Chỉ bằng cách đặt nhiệm vụ bảo vệ môi trường cấp bách bằng chỉ tiêu pháp lệnh mới, nâng cao được trách nhiệm bảo vệ môi trường.
Của cả hệ thống chính trị từ trung ương đến địa phương, chứ không chỉ là trách nhiệm riêng của Bộ Tài nguyên và Môi trường.